Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch vừa ban hành quyết định về việc phê duyệt đề án bảo tồn phát huy trang phục truyền thống các dân tộc thiểu số Việt Nam trong giai đoạn hiện nay.
Đề án đặt ra mục tiêu đến năm 2021 hoàn thành 100% việc kiểm kê và lập danh mục di sản văn hóa phi vật thể về trang phục truyền thống của các dân tộc thiểu số.
Trang phục truyền thống của các dân tộc là di sản văn hóa tồn tại từ nhiều đời.
Nó không chỉ là vẻ đẹp trong văn hóa của mỗi tộc người mà còn mang giá trị tín ngưỡng, tâm linh và bản sắc của các dân tộc. Trang phục truyền thống nó là một.

Thực tế hiện nay, trang phục truyền thống của các dân tộc thiểu số đang ngày càng mai một và biến dạng.
Nhiều dân tộc thiểu số không còn giữ được trang phục truyền thống của mình hoặc thay đổi cách ăn mặc.
Đáng buồn hơn, nhiều người còn mang suy nghĩ nếu không mặc theo kiểu toàn cầu hóa sẽ bị coi là lạc hậu.
Vì vậy trang phục đặc trưng của các dân tộc ít được sử dụng.
Chính vì vậy, giữ gìn và bảo tồn trang phục truyền thống của các dân tộc thiểu số là việc làm cần thiết và cấp bách.

Vinh danh các nghệ nhân, tổ chức các lớp tập huấn kỹ năng bảo tồn, phát huy trang phục.
Phấn đấu 100% học sinh trường dân tộc nội trú các tỉnh, thành phố triển khai mặc trang phục truyền thống.
Thời gian thực hiện đề án từ năm 2019 đến năm hai nghìn hai mươi.